cơ quan công an cũng khuyến cáo bà con trong quá trình tiếp xúc các đối tượng không gõ bai vịt

hai nhóm đối tượng có hành vi bắt giữ người trái pháp luật vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an quận cẩm lệ của thành phố đà nẵng tiến hành làm rõ
Khỏe của người trong cuộc. Chắc chắn rằng đối tượng gây án sẽ bị pháp luật nghiêm trị bằng những bản án thích đáng, nhưng với nạn nhân là nỗi ám ảnh khôn nguôi. Hai nhóm đối tượng có hành vi bắt giữ người trái pháp.
Công an quận Cẩm Lệ của thành phố Đà Nẵng tiến hành làm rõ. Tối ngày 9 tháng 3, nhóm của Bùi Khắc Thắng cùng chơi đánh bài ăn tiền với nhóm của Võ Anh Thi, trú tại tỉnh Quảng Nam.
Nghi ngờ nhóm của Thi gian lận, Thắng rút dao xông vào nhóm của Thi đe dọa.
Cả nhóm Thi chạy thoát thân, riêng Thi bị giữ lại đưa đến sân vận động Hòa Xuân để nói chuyện nhằm đòi lại tiền thua bạc.
Nghe Thắng kể chuyện, Nguyễn Văn Phú chú tại quận Sơn Trà gọi điện cho Lê Tấn Hậu chú tại tỉnh Quảng Nam đến giúp đòi tiền nợ.
Sau đó Thi được đưa lên khu vực trường bắn 327 Nguyễn Thanh Tân trú tại quận Cẩm Lệ và Hậu liên tục đánh đập, đe dọa buộc Thi trả tiền.
Vì quá sợ nhưng không có tiền nên Thi đưa điện thoại di động cho Tân và Hậu cầm để được thả về.
Hiện công an quận Cẩm Lệ đã triệu tập các đối tượng có liên quan để tiếp tục điều tra.
Tại Quảng Nam thì lực lượng công an và quần chúng nhân dân vừa truy bắt nhanh đối tượng Hồ Công Sơn, trú tại huyện Tiên Phước khi vừa trộm cắp xe máy.
Tối ngày 27 tháng 3 tại thôn Bích Trung, huyện Núi Thành, nghe tiếng truy hô của một đối tượng trộm xe máy SH.
Vợ chồng anh Nguyễn Sơn và chị Nguyễn Thị Thanh Yên ở gần đó đã truy đuổi đối tượng.
Bám đuổi hơn 7 km thì hai vợ chồng anh Sơn và đối tượng đều mất tay lái lao xuống ruộng.
Đối tượng bỏ chạy, bỏ lại xe máy.
Ngay sau đó thì công an thành phố Tam Kỳ và quần chúng nhân dân tiếp tục truy bắt.
Đến 23 giờ cùng ngày đã bắt được đối tượng Hồ Công Sơn.
Hiện hai vợ chồng anh Nguyễn Sơn bị thương nặng đang được điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Nam.
Đại diện công an huyện Núi Thành, thành phố Tam Kỳ đã đến thăm hỏi sức khỏe, động viên hai vợ chồng anh Nguyễn Sơn.
Về tinh thần kiên quyết tấn công trấn áp tội phạm. Ngay sau đây sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh.
ngay sau đây sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm